Liên quan đến việc dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại, một số tỉnh thành trên cả nước đang khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dập dịch, tránh để dịch lây lan sang các địa phương khác.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành tiêu hủy toàn bộ đàn lợn dịch bệnh, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân hiểu rõ tính chất nguy hiểm của bệnh.
Chủ động tự giác, tự nguyện thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh, chỉ đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y cử cán bộ thường xuyên bám sát địa bàn kiểm tra, theo dõi, giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên đàn lợn.
Toàn tỉnh Tuyên Quang hiện có trên 550.000 con lợn, vì vậy người chăn nuôi, các đơn vị liên quan cần nghiêm túc thực hiện các giải pháp phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi để tránh tình trạng dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Cũng liên quan đến dịch tả lợn châu Phi, tính đến ngày 23 tháng 5, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đã tiến hành tiêu hủy hơn 100 con lợn mắc dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn 4 xã của huyện Duy Xuyên và huyện Thăng Bình.
Tại thôn Bầu Bình, xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam là địa phương mới phát hiện dịch tả lợn châu Phi với 8 con lợn bị nhiễm bệnh tại 5 hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Bữa trước nó thì xã cũng có đi phun thuốc rồi, phun thuốc ngừa đồ rồi.
Nhưng mà sau này cô bố sang là xã huyện là tiếp tục ra là để phối hợp là coi như là tiêu hủy.
Là còn lại hơi con nó sống nhưng mà vẫn châm điện là tiêu hủy luôn đó.
Hiện nay, Ủy ban nhân dân xã Bình Dương đã có ban chỉ đạo và đã thành lập nhiều tổ công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Trực sẵn sàng để giúp người dân khi phát hiện lợn chết, báo lên thì nhanh chóng xuống hỗ trợ bà con tiêu hủy kịp thời trong vòng 24 tiếng theo quy định.
Trước tình hình dịch tả lợn xảy ra, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Nam đã phân bổ 10.000 lít hóa chất khử trùng cho các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Để phun chất tiêu độc khử trùng nhằm hạn chế dịch tả lợn châu Phi bùng phát.
Sắp tới, Chi cục tiếp tục tham mưu cho sở cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức một cuộc họp đối với tất cả 18 huyện thị trên địa bàn của tỉnh.
Để triển khai cụ thể hơn nữa các biện pháp chống dịch để cho khi mà có dịch xảy ra thì các địa phương chủ động cũng như là ứng phó kịp.
Ứng phó nhanh, thành lập các cái đội, các cái tổ để hỗ trợ cái việc tiêu hủy gia súc nó cụ thể hơn và nó hiệu quả hơn.
Hiện tại, tình hình dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đang diễn biến phức tạp và có nguy cơ bùng phát ra nhiều địa phương ở vùng đông của tỉnh.
Do vậy, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và chính quyền các cấp cần khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Bùng phát gây thiệt hại đến sản xuất và cuộc sống của người dân ở địa phương.
Khi có những thông tin dịch tả lợn châu Phi bùng phát tại các tỉnh lân cận như Đắk Nông, Khánh Hòa.
Thì trong những ngày gần đây, tại trạm kiểm dịch động vật Hòa Phú, nơi cửa ngõ giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Các lực lượng chức năng đã phối hợp tăng cường kiểm tra chặt chẽ các hoạt động vận tải trên các tuyến quốc lộ hướng vào địa bàn tỉnh.
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ dịch tràn vào địa phương.
Chúng tôi đã được phân công nhiệm vụ kiểm soát trên tuyến quốc lộ 14 giáp ranh với tỉnh Đắk Nông.
Thì đã phối hợp là xử lý tất cả các cái kiểm tra tất cả các cái xe tải vận chuyển động vật, sản phẩm động vật trên tuyến.
Và bắt được những cái đối tượng cố tình vận chuyển động vật đi vào các cái đường tránh thôn buôn.
Để nhằm trốn tránh sự kiểm soát, sự lây lan của bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, đàn lợn trên địa bàn tỉnh hiện có khoảng 800.000 con.
Tỉnh Đắk Lắc đã yêu cầu chính quyền các địa phương, các cơ quan chức năng tăng cường hướng dẫn người dân.
Chăn nuôi áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp vệ sinh phòng bệnh, chấn chỉnh việc quản lý giết mổ lợn.
Tăng cường lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra lợn được giết mổ trước khi đưa ra thị trường tiêu thụ.
Chi cục chăn nuôi cũng đã thành lập một cái đội phản ứng nhanh do một phó chi cục trưởng làm tổ trưởng.
Để khi mà dịch tả lợn châu Phi vào địa bàn tỉnh Đắk Lắk xảy ra tại địa phương nào.
Thì chúng tôi sẽ cho cái tổ này xuống phối hợp và hỗ trợ cùng thực hiện những biện pháp khẩn cấp.
Cũng như kịp thời để dập dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh Đắk Lắc cũng khuyến cáo người dân.
Theo dõi chặt chẽ đàn lợn nếu phát hiện dấu hiệu bất thường.
Lợn chết cần báo cho chính quyền địa phương và cơ quan chức năng để kịp thời kiểm tra, xử lý theo quy định.